Qua 3 năm thực hiện việc triển khai mô hình cơ quan đơn vị giúp đỡ xã thôn buôn khó khăn.
Và cán bộ đảng viên công chức viên chức giúp đỡ hộ nghèo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Đã mang lại nhiều đổi thay ở các vùng nông thôn và hàng nghìn hộ nghèo có thêm cơ hội thoát nghèo.
Theo Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đã có hàng nghìn hộ nghèo được giúp đỡ với tổng giá trị hơn 111 tỷ đồng.
Theo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên, từ năm 2014 đến nay, các cơ quan đơn vị đã giúp đỡ 62 xã.
Trong đó có 19 xã miền núi đặc biệt khó khăn, 16 xã bãi ngang ven biển còn nhiều khó khăn.
Và 27 xã nghèo còn khó khăn.
Bên cạnh đó, cũng đã có hàng nghìn hộ nghèo được cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức nhận giúp đỡ.
Với tổng giá trị hơn 111 tỷ đồng.
Các gia đình sau khi được giúp đỡ đã có ý thức mạnh mẽ hơn trong việc tự vươn lên làm chủ.
Để từng bước thoát nghèo, ngày càng tin tưởng thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong thời gian tới, Tỉnh ủy Phú Yên tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó tập trung vào phòng chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ bằng nhiều hình thức nhằm tạo sự chuyển biến rõ nét.
Trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.